Tại thành phố Đà Lạt đã diễn ra Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lâm Đồng lần thứ 8, nhiệm kỳ.
Nhiệm kỳ qua, cùng với việc phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết dân tộc, Mặt trận Tổ quốc các cấp tại địa phương.
Đã để lại dấu ấn trong thực hiện công tác an sinh xã hội, giám sát và phản biện xã hội.
5 năm qua, Quỹ vì người nghèo các cấp trong tỉnh đã vận động hơn 55 tỷ đồng, xây dựng hơn 2.700 căn nhà đại đoàn kết.
Huy động hơn 17 tỷ đồng quỹ đền ơn đáp nghĩa, xây mới và sửa chữa 524 căn nhà cho các gia đình chính sách, người có công.
Huy động hơn 57,9 tỷ đồng vào quỹ khuyến học.
Với chủ đề phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc, đổi mới nội dung, phương thức hoạt động.
Thực hiện dân chủ, tăng cường đồng thuận xã hội, xây dựng Lâm Đồng phát triển toàn diện và bền vững.
Nhiệm kỳ mới, đại hội đặt ra 10 mục tiêu cụ thể, 5 nhiệm vụ trọng tâm và 5 chương trình hành động.
Đại hội đã hiệp thương cử 95 ủy viên Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh khóa 8 nhiệm kỳ.